Xoài là một loại trái cây bổ dưỡng.
Xong, nhiều người mắc bệnh đái tháo đường đã loại bỏ trái cây này khỏi thực đơn bởi cho rằng sẽ làm tăng lượng đường trong máu.
Điều này liệu có đúng hay sai?
Theo bác sĩ Quý Nhân, Bệnh viện Nội tiết Trung ương, các loại trái cây, trong đó có xoài.
Đều chứa nhiều vitamin và khoáng chất giúp tăng cường hệ miễn dịch, hạn chế biến chứng ở người bệnh đái tháo đường.
Do đó, người bệnh không nên loại bỏ xoài khỏi thực đơn của mình, nhưng khi ăn cần phải lưu ý để ăn cho đúng cách.
Xoài chứa nhiều loại vitamin và khoáng chất thiết yếu, làm cho chúng trở thành một thực phẩm bổ dưỡng cho hầu hết mọi chế độ ăn uống.
Bao gồm cả những chế độ ăn tập trung vào việc cải thiện kiểm soát lượng đường trong máu.
Một cốc 165 g xoài cắt lát.
Cung cấp các chất dinh dưỡng sau: lượng calo 99, chất đạm 1,4 g, chất béo 0,6 g, carb 25 g, đường 22,5 g, chất xơ 2,6 g, vitamin C 67% giá trị hàng ngày.
Các vitamin, khoáng chất và chất chống oxy hóa trong xoài có thể mang lại những lợi ích sức khỏe quan trọng.
Vitamin K giúp đông máu hiệu quả và giúp ngăn ngừa bệnh thiếu máu.
Nó cũng đóng một vai trò quan trọng giúp xương chắc khỏe.
Xoài cũng rất giàu vitamin C, rất quan trọng để hình thành mạch máu và collagen khỏe mạnh, cũng như giúp chữa lành vết thương.
Ngoài ra, xoài có thể cung cấp các lợi ích sức khỏe khác như.
Hỗ trợ.
xoài rất giàu beta carotene một sắc tố tạm nên màu vàng cam của trái cây
Beta carotene, một sắc tố tạo nên màu vàng cam của trái cây.
Beta carotene là một chất chống oxy hóa.
Các chất chống oxy hóa trong xoài đã được chứng minh là có khả năng chống lại các gốc tự do.
Có thể gây tổn thương tế bào và có khả năng dẫn đến ung thư.
Bên cạnh đó, xoài còn tốt cho sức khỏe tim mạnh.
Xoài rất hữu ích để hỗ trợ hệ thống tim mạch.
Chúng là một nguồn cung cấp magie và kali tuyệt vời.
Cả hai đều có liên quan đến việc giảm huyết áp và nhịp đập đều đặn.
Hơn nữa, xoài là nguồn cung cấp một hợp chất được gọi là mangiferin.
Mà các nghiên cứu ban đầu cho thấy có thể làm giảm viêm cơ tim.
Không chỉ vậy, xoài còn tốt cho hệ tiêu hóa.
Xoài cung cấp cả hợp chất amylase và chất xơ có thể giúp tránh táo bón.
Các hợp chất amylase có thể giúp hòa tan các thức ăn khác trong dạ dày.
Phá vỡ các loại tinh bột khó tiêu.
trong khi đó chất sơ trong xoài có thể giúp tránh tào bón
Xoài có thể giúp giảm táo bón hiệu quả hơn so với các chất bổ sung chất xơ tương đương.
Vậy, xoài có tác động như thế nào đến lượng đường trong máu ở người bệnh đái tháo đường?
Hơn 90% lượng calor trong xoài đến từ đường.
Đó là lý do vì sao xoài có thể góp phần làm tăng lượng đường trong máu.
Ở những người mắc bệnh đái tháo đường.
Xoài cũng chứa chất xơ và các chất chống oxy hóa khác nhau.
Cả hai đều đóng vai trò giảm thiểu tác động đến lượng đường trong máu tổng thể của nó.
Trong khi chất xơ làm chậm tốc độ cơ thể hấp thụ đường vào máu.
Hàm lượng chất chống oxy hóa của nó giúp giảm bất kỳ phản ứng căng thẳng nào.
Liên quan đến việc tăng lượng đường trong máu.
Điều này giúp cơ thể dễ dàng quản lý lượng carb và ổn định lượng đường trong máu.
Chỉ số đường huyết là một công cụ được sử dụng để xếp hạng thực phẩm.
Theo ảnh hưởng của chúng đối với lượng đường trong máu.
Bất kỳ thực phẩm nào xếp hạng dưới 55 đều được coi là thấp trong thang điểm này.
Và có thể là lựa chọn tốt hơn cho những người mắc bệnh đái tháo đường.
Chỉ số đường huyết của xoài là 51.
Về mặt kỹ thuật, xếp nó vào loại thực phẩm có chỉ số đường huyết thấp.
Tuy nhiên, phản ứng sinh lý của con người đối với thức ăn là khác nhau.
Do đó, mặc dù xoài có thể được coi là một lựa chọn carb lành mạnh.
Nhưng điều quan trọng là phải đánh giá cách cơ thể phản ứng.
Để xác định lượng nên đưa vào trong chế độ ăn uống của mình.
Cụ thể, người bệnh đái tháo đường cần ăn xoài như thế nào cho đúng cách?
Khi người bệnh đái tháo đường muốn ăn, bao gồm xoài trong chế độ của mình.
Có thể áp dụng một số biện pháp để giảm khả năng làm tăng lượng đường trong máu.
Thứ nhất, kiểm soát khẩu phần.
Cách tốt nhất để giảm thiểu tác động đến đường huyết của loại trái cây này.
Là tránh ăn quá nhiều một lúc.
Cáp từ bất kỳ loại thực phẩm nào, kể cả xoài.
Có thể làm tăng lượng đường trong máu.
Nhưng điều đó không có nghĩa là nên loại.

Một khẩu phần carb từ bất kỳ loại thực phẩm nào được coi là khoảng 15 g.
1/2 chén xoài cắt lát, tương đương với khoảng 82,5 g.
Cung cấp khoảng 12,5 gram carb, phần này chỉ dưới một khẩu phần carb.
Người bệnh đái tháo đường hãy bắt đầu với 1/2 cốc, 82,5 gram.
Để xem lượng đường trong máu của cơ thể phản ứng như thế nào.
Từ đó có thể điều.
chỉ cần thay đổi lượng đường trong máu và tần suất phần ăn của mình
Cho đến khi tìm thấy số lượng phù hợp nhất với bản thân.
Thứ hai, bổ sung bữa ăn nhẹ có protein khi ăn xoài.
Giống như chất xơ, protein có thể giúp giảm thiểu lượng đường trong máu.
Tăng đột biến khi ăn cùng với các loại thực phẩm dầu cáp như xoài.
Xoài tự nhiên chứa chất xơ nhưng không đặc biệt giàu protein.
Bởi vậy, việc bổ sung một nguồn protein có thể làm giảm lượng đường trong máu hơn.
So với việc chỉ ăn trái cây.
Để có một bữa ăn hoặc bữa ăn nhẹ cân bằng hơn.
Hãy thử kết hợp xoài và một quả trứng luộc.
Một miếng format hoặc một số ít các loại hạt.
Thực hành điều độ, theo dõi kích thước khẩu phần.
Và kết hợp xoài với thực phẩm dầu protein là những biện pháp đơn giản.
Để cải thiện phản ứng đường huyết.
Nếu muốn đưa xoài vào chế độ ăn uống của bệnh nhân đái tháo đường.